Thưa quý vị, theo kế hoạch thì ngày mai 29 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án sai phạm xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, gọi tắt là CDC Hà Nội.
Khi mua bộ sinh phẩm xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á.
Hai bị cáo ra hầu tòa trong vụ án này gồm Trương Quang Việt, nguyên giám đốc CDC Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng tư vấn mua sắm hàng hóa dịch vụ của trung tâm.
Lê Minh Tuyến, nguyên là trưởng phòng tài chính CDC Hà Nội, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Truy tố về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, khi thực hiện gói thầu số 5 năm 2020 bằng hình thức đấu thầu rộng rãi.
Mua 28.300 bộ sinh phẩm xét nghiệm với tổng số tiền hơn 13 tỷ đồng với mục đích mua sản phẩm của công ty Việt Á.
Trương Quang Việt khi đó giữ chức vụ Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng mua sắm có trách nhiệm chủ trì xây dựng, phê duyệt thông số kỹ thuật của bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 đưa ra đấu thầu.
Khi đó, Lê Minh Tuyến, thành viên hội đồng mua sắm của CDC Hà Nội.
Biết việc Trung tâm xây dựng thông số kỹ thuật của Bộ Sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 đưa ra đấu thầu.
Dựa trên sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á sản xuất.
Đảm bảo cho đơn vị này trúng thầu theo nội dung trao đổi giữa Trương Quang Việt với công ty Việt Á trước đó.
Viện kiểm sát xác định hành vi của Trương Quang Việt và Lê Minh Tuyến đã vi phạm quy định pháp luật.
Về đảm bảo tính công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 9,1 tỷ đồng.
Sau khi CDC Hà Nội thanh toán tiền gói thầu.
Theo chỉ đạo của Trương Quang Việt, bị cáo Tuyến đã nhận tiền ngoài hợp đồng của công ty Việt Á là hơn 1,3 tỷ đồng.
Trong đó Việt được hưởng lợi 500 triệu đồng, còn Tuyến hưởng lợi 800 triệu đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong một ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Phúc, trú tại thành phố Châu Đốc, để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào sáng ngày 15 tháng 2, tại khuôn viên chùa Huỳnh Đạo thuộc phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Sau một thời gian điều tra theo dõi, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phá thành công chuyên án, triệt phá đường dây mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng có quy mô lớn, thu giữ 92 khẩu súng các loại và hơn 14.000 viên đạn thể thao và nhiều công cụ hỗ trợ đồ chơi nguy hiểm.

Hiện thêm 92 khẩu súng gồm các loại quân dụng, súng săn, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm và trên 14.600 viên đạn thể thao, công cụ hỗ trợ. Mua thì mình lên Google, lên YouTube mình gõ.
Sau đó mình tìm mấy cái địa chỉ để mình nhắn tin cho nó. Dạ. Xong nó gửi hàng ha. Thành Mua súng là nguy hiểm không? Dạ biết anh. Sao mua? Lợi nhuận à? Dạ không, do thứ nhất là do hồi trước chơi thích đó, sau này mình thấy lòng nó cũng vui vui em lòng. Đối tượng Phan Huỳnh Thiên Đạt khai nhận sau khi đặt mua các loại vũ khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ, các linh phụ kiện của các loại vũ khí từ nhiều nơi trong và ngoài nước, các đối tượng này gửi bằng đường bưu kiện về Quảng Ngãi.
Đối tượng cất giấu các loại vũ khí trên tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm kho hàng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng. Đồng thời sử dụng tài khoản trên kênh YouTube, Facebook nhóm kín để đăng tải quảng cáo và mua bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ. Đó là các đối tượng nó sử dụng các cái nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới để mà nó liên lạc trao.

đối tượng cắt giấu các loại vũ khí trên tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm kho hàng bí mật
Đã hơn 2 tháng kể từ khi Công an tỉnh Hải Dương triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, nhiều kết quả tích cực đã được ghi nhận. Điển hình là tình hình tội phạm được kéo giảm, đặc biệt trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn vừa qua, toàn tỉnh Hải Dương không xảy ra các vụ án về trật tự xã hội.
Chủ động giải quyết từ sớm, từ xa, nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa tội phạm.
Trong cao điểm năm nay, Công an tỉnh Hải Dương huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tập trung tuần tra kiểm soát địa bàn trọng điểm, tấn công, trấn áp mạnh các loại tội phạm, giải quyết những vấn đề phát sinh về an ninh trật tự ngay từ cơ sở, không để tội phạm hoạt động phức tạp, gây bức xúc dư luận.
Ghi nhận trong và sau dịp Tết Nguyên đán năm nay, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo ổn định, tội phạm và vi phạm pháp luật giảm thực chất, các vi phạm như đốt pháo nổ, vi phạm trật tự xã hội đều ở mức thấp.

Tại huyện Bình Giang, số vụ phạm tội về trật tự xã hội được kéo giảm 50% so với cùng kỳ năm 2023, góp phần quan trọng ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật về ma túy được duy trì thực hiện quyết liệt, đã bắt, khởi tố 18 vụ, lập hồ sơ đưa 10 đối tượng đi cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Đặc biệt, lực lượng công an đã chủ động nhận diện các loại vi phạm về pháo, ma túy mới để đấu tranh ngăn chặn hiệu quả. Chúng tôi đề ra các cái giải pháp. Thứ nhất về công tác nắm tình hình, không để công tác nắm.
tại huyện bình giang số vụ phạm tự xã hội được kéo giảm năm mươi góp phần quan trọng ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn